Theo đó, để hỗ trợ giảm bớt khó khăn cho người dân và các đối tượng bị ảnh hưởng trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp, Phó Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh thành theo thẩm quyền khẩn trương xem xét thực hiện điều chỉnh giảm giá nước sạch sinh hoạt, tiền sử dụng nước sạch sinh hoạt hỗ trợ cho người dân và các đối tượng sử dụng nước sạch sinh hoạt bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19, đặc biệt là tại các nơi đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Thưa quý vị, để chia sẻ với những người dân đang gặp khó khăn trong những ngày thực hiện giãn cách xã hội, lần đầu tiên siêu thị mini không đồng Hà Nội Trái Tim Hồng đã được mở cửa phục vụ cho gần 1.000 người lao động, sinh viên nghèo, sinh viên bị mắc kẹt tại ký túc xá, bị ảnh hưởng do Covid-19 tại phường Đức Thắng, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đây là mô hình nằm trong chiến dịch Hà Nội trái tim hồng do Thành đoàn Hội sinh viên Việt Nam thành phố Hà Nội cùng một số doanh nghiệp, đơn vị trên địa bàn tổ chức. Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tuổi đã cao, cùng với việc không có lương hưu nên những ngày giãn cách đã ảnh hưởng tới thu nhập của gia đình bà Mai. Được tặng phiếu mua hàng tại siêu thị không đồng đã phần nào san sẻ những khó khăn của gia đình bà trong mùa dịch. Nó rất là hợp với lại cái thời.
Chống dịch Covid này, thứ nhất, thứ hai nữa là những cái người hoàn cảnh không có lương, cho nên là tổ dân phố và nhà trường của các cháu cũng tặng cho mỗi cháu hoàn cảnh khó khăn là một cái thế là rất là tốt và rất là thuận tiện và tình cảm đối với người dân.
Được mở cửa từ ngày 1 tháng 8 với hơn 60 mặt hàng thiết yếu từ thực phẩm khô đến các thực phẩm tươi, gia vị, rau củ quả.
Phục vụ nhu cầu mua sắm thiết yếu của gần 1.000 lao động bị giảm thu nhập hoặc mất việc làm do Covid-19.
Sinh viên nghèo mắc kẹt tại các khu ký túc xá, người khuyết tật, đối tượng chính sách, người có công với cách mạng và các nhóm đối tượng khó khăn yếu thế khác.
Sinh viên có những cái lý do nó không thể về quê được. Chúng em thì có thể là tình nguyện, là em trong câu lạc bộ máu này, đi tình nguyện này, hoặc là đi làm này.
Thì có những lý do như thế thì khi mà ở sinh viên thì cũng có trang trải rất là nhiều thứ rồi. Mà kể cả người dân thì dịch này cũng có những cái khó khăn nhất định về kinh tế, về đời sống.
Thì một cái siêu thị không đồng ở đây nói nhỏ thì là hỗ trợ về tài chính, về lương thực, nhưng mà nói to hơn thì là tình người.
Đặc biệt, để đảm bảo công tác phòng dịch, với mỗi người dân, mỗi lần vào siêu thị mua sắm không quá 3 người. Tất cả người dân đến đây đều được phát bao tay cũng như xịt sát khuẩn.
Nghiêm túc đeo khẩu trang và xếp hàng giãn cách theo đúng quy định của Bộ Y tế về an toàn phòng chống dịch.
Ngay từ cửa ra vào thì là đã có thực hiện những cái khâu như là khử khuẩn, đo nhiệt độ, rồi cung cấp khẩu trang, găng tay.
Sau đó thì các bác sẽ được chờ trong cái khu vực ở bên giãn cách 2 mét, có nhà bạt đảm bảo là mưa nắng cũng vẫn có không vấn đề gì.
Sau đấy thì các bạn đoàn viên cũng sẽ hướng dẫn các bác sang cái khu vực siêu thị.
Thì chỗ bên này thì có những cái các bạn chuyên viên hỗ trợ và cung cấp cái trải nghiệm như là mua sắm bình thường, sẽ hỗ trợ các bác làm sao chọn đủ những cái phần nhu yếu phẩm của mình là đủ.
Ban tổ chức cũng cho biết, đối với người dân tại khu cách ly phong tỏa không thể ra ngoài, những chuyến xe yêu thương của ban tổ chức sẽ mang hàng hóa, nhu yếu phẩm đến tận nơi với tiêu chí không ai bị bỏ lại phía sau.
Dự kiến trong tuần tới sẽ có thêm 3 điểm siêu thị.
Sau đó nhân rộng thành hơn 20 điểm trên khắp địa bàn thành phố Hà Nội.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Tối ngày 1 tháng 8, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết qua công tác kiểm tra phòng chống dịch bệnh, lực lượng Cảnh sát Giao thông tỉnh Đồng Tháp đã phát hiện một tài xế xe tải chạy luồng xanh chở hàng thiết yếu lợi dụng để chở thuốc lá lậu.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe xuất trình được đầy đủ giấy tờ hợp lệ. Bao.
Luồng xanh vận chuyển hàng hóa thiết yếu.
Tuy nhiên, khi kiểm tra phương tiện, lực lượng chức năng phát hiện trên xe tải có hơn 1.700 bao thuốc lá ngoại nhập lậu, bao gồm 140 bao nhãn hiệu Hero, 550 bao thuốc nhãn hiệu Z và 1.050 bao nhãn hiệu Scott được cất giấu kỹ trong hàng hóa thiết yếu gồm rau củ quả và lương thực thực phẩm.
Bước đầu đối tượng khai nhận cố tình lợi dụng chủ trương xe luồng xanh để vượt qua các chốt kiểm dịch nhằm mục đích vận chuyển hàng lậu.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xác minh, xử lý theo quy định pháp luật.
Thưa quý vị, hiện nay thì các mạng xã hội nước ngoài xuyên biên giới hoạt động tại Việt Nam đang có số lượng người sử dụng rất lớn.
Tuy nhiên, hoạt động trên các nền tảng mạng xã hội này thì còn tồn tại rất nhiều những bất cập, chưa tuân thủ đầy đủ các quy định của pháp luật Việt Nam.
Một trong số đó phải kể đến là việc các tài khoản mạng xã hội lợi dụng tính năng phát video trực tuyến livestream để cung cấp các thông tin sai sự thật.
Xúc phạm uy tín, nhân phẩm của các tổ chức cá nhân khác và thông tin cung cấp các sản phẩm dịch vụ vi phạm pháp luật.
Song hầu hết thì các mạng xã hội xuyên biên giới lại chưa có biện pháp kịp thời để xử lý các vấn đề này.
Bán hàng qua livestream, một hình thức đang rất được ưa chuộng, đặc biệt là trong mùa dịch, dễ tương tác với khách hàng, lượng chốt đơn lớn.
Thế nhưng lại không hiếm tình trạng livestream bán hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Không ít vụ việc đã bị các cơ quan chức năng phát hiện và xử lý.
Nhưng dẹp trang này lại có trang khác mọc lên.

Cho phép tài khoản mạng xã hội truyền tải trực tuyến video trong thời gian thực.
Chỉ cần một chiếc điện thoại thông minh có kết nối mạng, bất cứ ai cũng có thể tự phát livestream cho hàng triệu người xem.
Vì thế mà bất cứ nội dung gì cũng có thể được đăng tải.
Từ các thông tin sai sự thật đến lăng mạ, xúc phạm người khác, thậm chí mặc trang phục hở hang với những phát ngôn phản cảm tiêu cực.
Chỉ cần vô tình lướt trên mạng xã hội cũng có thể gặp phải.
Hiện tại thì mình thấy là trên mạng xã hội thì mọi người livestream khá là nhiều.
Tuy nhiên thì nó cũng có những cái mặt xấu, đó là mình chưa được kiểm duyệt nội dung, dẫn tới là có rất nhiều hình ảnh và các cái ngôn ngữ nó không được đúng so với thuần phong mỹ tục của Việt Nam lắm.
Theo mình thì để có một cái phương pháp quản lý giống như là kiểm duyệt livestream ấy, thì như thế sẽ hạn chế được cái tình trạng là những cái từ ngữ thô tục hay gì đó ảnh hưởng đến người xem.
Đây là tính năng quen thuộc của nhiều mạng xã hội, thậm chí đã trở thành một trào lưu được người dùng yêu thích.
Với những mạng xã hội có hàng chục triệu thành viên và bất cứ ai cũng có thể theo dõi các livestream.
Thì những ảnh hưởng tiêu cực từ các livestream cung cấp nội dung vi phạm pháp luật, phản cảm đến suy nghĩ và hành vi của người dùng khó có thể đong đếm được.
Chúng tôi thiết tưởng rằng là với một số lượng rất nhiều các cái tài khoản cá nhân mà có thể tùy tiện tự do live stream về bất cứ vấn đề gì.
Vào bất cứ khoảng thời gian gì và quan trọng là lại còn với số đông người ta theo dõi, cho dù là với động thái là tò mò hay là tham gia tán thưởng tích cực đi chăng nữa.
Thì cũng đều là đưa lại một cái sự hết sức bất lợi cho cái đời sống xã hội chúng ta.
Và một số cái tình trạng hiện nay rất nhiều đối tượng đã sử dụng các phương tiện như live stream, comment bình luận hay đăng tải những hình ảnh mà không đúng quy định luật pháp.
Hầu hết những các đối tượng này không có đăng ký quản lý gì cả.
Tuy nhiên, các đơn vị mạng xã hội xuyên quốc gia thì không có một cái phương pháp nào về việc gỡ, xóa bỏ những thông tin này.
Và hiện tại thì các quy định về chế tài xử phạt từ các cơ quan nhà nước thì cũng gặp rất nhiều khó khăn phức tạp.
Và việc áp dụng các quy định luật pháp thì còn nhiều bất cập.
Cần phải khẳng định những mặt tích cực của livestream được ứng dụng trong nhiều lĩnh vực của cuộc sống.
Như giúp người nông dân kết nối để tiêu thụ nông sản trong mùa dịch.
Hay truyền cảm hứng với những hình ảnh đẹp, xúc động, giúp nâng cao nhận thức phòng chống dịch của cộng đồng.
Song trước thực trạng hiện nay, việc quản lý chặt chẽ hơn hình thức này cũng như các hoạt động trên mạng xã hội đang hết sức cấp thiết.
Vâng, ngay sau khi ban hành bộ quy tắc ứng xử trên mạng xã hội vào tháng 6 vừa rồi.
Thì mới đây Bộ Thông tin và Truyền thông đã đưa ra dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung nghị định số 72/2013 NDCP.
Về quản lý cung cấp sử dụng dịch vụ internet và thông tin trên mạng và Nghị định số 27 2018 NDCP.
Về sửa đổi bổ sung Nghị định số 72 với nhiều quy định mới liên quan đến việc siết chặt quản lý mạng xã hội.
Trong đó thì có các mạng xã hội xuyên quốc gia hoạt động tại Việt Nam.
Việc có đầy đủ hành lang pháp lý buộc các nhà cung cấp dịch vụ mạng xã hội phải tuân thủ những quy định.
Sẽ tạo ra những công cụ hiệu quả cho công tác quản lý hiện nay.
Và thông tin này thì cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
nghị định hai mươi bảy thì có một quy định có điều kiện đối với các đơn vị hoạt động mạng xã hội xuyên quốc gia việt nam
Quy định có điều kiện đối với các đơn vị hoạt động mạng xã hội xuyên quốc gia Việt Nam, quy định về điều kiện về kỹ thuật, quy định về quản lý nội dung.
Nhưng hiện tại dự thảo mới có thêm quy định nữa, đó là trách nhiệm đối với đơn vị đấy.
Về việc giải quyết những các nội dung sai quy định.
Và trong dự thảo thì nó nằm ở điều 25, có một số quy định mới như là kiểm tra.
Giám sát gỡ bỏ bài khi mà vi phạm các quy định tại khoản 1 điều 5 của Nghị định 72 2013.
Và phải thông báo đến các cơ quan điều tra, cơ quan an ninh.
Khi mà có dấu hiệu vi phạm pháp luật trên bài đăng của mạng xã hội đó.
Thời gian vừa qua, các cơ quan chức năng đã kịp thời xử lý nhiều tài khoản cá nhân.
Phát tán thông tin sai sự thật, xấu độc trên các nền tảng mạng xã hội.
Với dự thảo nghị định mới, các tổ chức cá nhân nước ngoài được yêu cầu phải tiến hành ngăn chặn.
Gỡ bỏ nội dung dịch vụ vi phạm trong vòng 24 giờ.
Đối với livestream vi phạm pháp luật, thời gian chậm nhất là 3 giờ.
Bộ Thông tin và Truyền thông cũng sẽ có các biện pháp ngăn chặn.
Xử lý nếu các đơn vị này không thực hiện theo yêu cầu.
Trong bối cảnh này thì chúng tôi nghĩ rằng là cái việc siết chặt lại quản lý.
Chắc chắn sẽ làm lành mạnh được cái bầu không khí.
Làm cái không gian xã hội nó lành mạnh hơn và sẽ tẩy trừ được một cách đáng kể.
Những cái thông tin.
Những cái chính kiến, những hình ảnh mà với dụng ý xấu độc để làm xấu đi.
Làm giảm đi sự trong lành của cái không gian mạng.
Cùng với luật an ninh mạng và bộ quy tắc ứng xử trên mạng xã hội.
Việc sửa đổi nghị định này sẽ tạo hành lang pháp lý cho công tác quản lý.
Kịp thời đáp ứng yêu cầu của thực tiễn và nhanh chóng xử lý những tồn tại.
Hạn chế trong hoạt động của các mạng xã hội.
Hiện nay, không chỉ riêng Việt Nam, nhiều quốc gia trên thế giới cũng đang tìm cách.
Siết chặt kiểm soát đối với các nền tảng mạng xã hội xuyên biên giới.
Tôi cho rằng thì cái chế tài xử phạt hiện nay thì cũng đã mang tính răn đe.
Tuy nhiên thì để mà áp dụng được chế tài này và đơn vị quản lý của cơ quan nhà nước.
Thì phải phối hợp chặt chẽ, xử lý nghiêm minh những trường hợp vi phạm.
Và trong thời gian tới thì phải có những các quy định chế tài xử phạt nghiêm khắc hơn.
Như một số quốc gia thì cái chế tài xử phạt có thể lên tới hàng trăm nghìn đô, hàng triệu đô.
Khi mà có.
Vi phạm. Bây giờ vấn đề quan trọng nhất là tôi nghĩ bây giờ.
Nếu văn bản luật pháp đã ra thì tôi nghĩ nếu ai làm sai luật pháp thì phải xử lý.
Phải có cách, nhất là bằng bây giờ kỹ thuật số nó phát triển rất nhanh, công nghệ.
Thì ta lại phải dùng kỹ thuật số để ta quản lại cái mạng đấy.
Ta phải truy đến cùng.
Nếu như ai mà làm sai những chuyện đấy, sai những luật pháp của Việt Nam.
Và sai những quy ước mà chúng ta đã đưa ra.
Thì người đó phải chịu trách nhiệm. Tôi đề nghị cái này xử lý thật nghiêm.
Hiện nay, tại Việt Nam, các mạng xã hội xuyên biên giới.
Đều có lượng người tham gia rất lớn như Facebook có khoảng 65 triệu.
YouTube có khoảng 60 triệu, TikTok khoảng 20 triệu thành viên Việt Nam.
Có lẽ ngoài những chế tài quản lý của pháp luật.
Thì chính sự tham gia, ý thức trách nhiệm của cộng đồng mạng.
Cũng sẽ là những bộ lọc quan trọng để loại bỏ những nội dung vi phạm.
tạo môi trường lành mạnh cho mạng xã hội